Đội cảnh sát môi trường công an tp Vinh vừa bắt một vụ sản xuất bánh cốm vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện có 594 chiếc bánh cốm thành phẩm, 13 bịch bánh cốm chưa thành phẩm.
Kiểm tra cơ sở sản xuất của gia đình anh Trần Văn Lô, sinh năm 1971, trú tại khối Vĩnh Mỹ, phường Vĩnh Tân, thành phố Vinh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 594 chiếc bánh cốm thành phẩm và các nguyên phụ liệu để làm bánh khác.
Tại thời điểm kiểm tra, anh Lô không xuất trình được bất cứ một loại giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc nguyên liệu và đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ toàn bộ số tang vật để xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật.